Cơ quan công an xác định đối tượng là Lâm Bích Liên, trú tại phường Cầu Đất, quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng, là một trong những mắt xích quan trọng trong đường dây trên.
Các đối tượng trong đường dây này thường lợi dụng mạng xã hội, dùng sim giác dùng một lần và có ám tín hiệu riêng trong việc trao đổi thông tin mua bán ma túy.
Vào lúc 18 h 40 phút ngày 25 tháng 2, tại khu vực trước cửa số nhà 79 đường Cầu Đất, phường Cầu Đất, quận Ngô Quyền.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phối hợp với các đơn vị liên quan đã bắt quả tang đối tượng Lâm Bích Liên về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ 10 bánh heroin và gần 5 kg ma túy đá cùng với 3,77 gram ma túy tổng hợp và các vật chứng khác có liên quan.
Tòa án Nhân dân tỉnh Nghệ An vừa mở phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử đối với Lữ Quý Hùng, sinh năm 1997, trú tại xã Nga My, huyện Tương Dương về hành vi giết người.
Trước đó vào ngày 7 tháng 10 năm 2019, Hùng đang phơi lúa ở nhà bố vợ thì anh Kha Văn Ngỏng đến chửi bới và đòi đánh.
Anh Ngỏng vốn nói ngọng và lại có quan hệ họ hàng nên Hùng đã ra tín hiệu là đi chỗ khác.
Tuy nhiên anh Ngỏng không đi mà còn lấy bật lửa đe dọa đốt nhà.
Đến trưa cùng ngày, bực tức trước thái độ đe dọa đốt nhà của anh Ngỏng, thấy nạn nhân đang ngồi trước quán nước, Hùng đã lấy thanh gỗ đánh vào đầu.
Hậu quả khiến nạn nhân gục tại chỗ và chết trên đường được đưa đi cấp cứu.
Nguyên nhân tử vong được xác định là do vỡ xương hộp sọ, xuất huyết não.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Lữ Quý Hùng 12 năm tù về tội giết người.
Thường xuyên thay đổi chỗ ở bằng nhiều thủ đoạn tinh vi, đối tượng là Phạm Ngọc Thi trú tại phường Hòa Khê, huyện Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Đã liên tục thực hiện chót lọt các vụ cướp giật tài sản trên địa bàn thành phố.
Công an quận Thanh Khê đã cho biết tiến hành bắt giữ khẩn cấp đối tượng Phạm Ngọc Thi là thủ phạm chuyên thực hiện các vụ cướp giật tài sản táo tợn nói trên.
Vào ngày 26 tháng 2, khi phát hiện Thi vừa thực hiện xong một vụ cướp giật, các tổ trinh sát đã ập vào bắt giữ Thi cùng với các đối tượng có liên quan.
Tại cơ quan công an, Thi khai nhận thường xuyên dùng biển số xe máy giả, lợi dụng sự sơ hở của người dân để thực hiện việc cướp giật.
Đặc biệt, Thi chỉ đi cướp giật một mình và hẹn đồng bọn tại những vị trí đã định sẵn để tránh bị phát hiện.
Cho đến ngày bị bắt, Thi khai nhận đã thực hiện được gần 30 vụ cướp giật trên nhiều địa bàn khác nhau của quận Hải Châu, Thanh Khê, Liên Chiểu.
Được biết đối tượng từng có tiền án tiền sự về hành vi trộm cắp, cướp giật và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Ra tù chưa được lâu lại tiếp tục phạm tội.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk cho biết.
Vừa khởi tố bắt thêm một đối tượng trong đường dây từ thành phố Hải Phòng vào Đắk Lắk hoạt động tín dụng đen chuyên cho vay lãi nặng.
Đó là Đỗ Văn Sĩ trú tại quận Dương Kinh, thành phố Hải Phòng.
Trước đó ngày 13 tháng 2, Công an thành phố Buôn Ma Thuột đã khởi tố 3 đối tượng về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Gồm Lê Mạnh Cường, Phạm Xuân Quang và Đỗ Văn Dũng cùng chú tại thành phố Hải Phòng.
Đường dây chuyên cho vay nặng lãi này do Cường cầm đầu.
Theo đó, vào đầu năm 2019, Cường từ thành phố Hải Phòng vào tỉnh Đắk Lắk để hoạt động tín dụng đen.
Sau đó Cường thuê Quang, Dũng và Sĩ vào phụ giúp mình đi phát tờ rơi và thu tiền lãi hàng ngày.
Chỉ tính từ tháng 9 năm 2019 đến tháng 12 năm 2019, nhóm đối tượng này đã cho 74 người dân ở tỉnh Đắk Lắk vay với số tiền 815 triệu đồng.
Lãi suất cho vay là 182,5% đến 243,3% một năm.
Cao gấp 9 đến 12 lần so với lãi suất quy định của nhà nước.
Qua đó đã thu lợi bất chính trên 57 triệu đồng.
Hiện công an thành phố Buôn Ma Thuột đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án và thông báo cho những ai là nạn nhân của nhóm tín dụng đen trên.
Thì sớm liên hệ với công an thành phố Buôn Ma Thuột để được hướng dẫn giải quyết.
Chín đối tượng đang đánh bạc bằng hình thức sóc đĩa ăn tiền tại nhà của Nguyễn Thị Mẫu ở xóm 2, xã Nghĩa Sơn, huyện Nghĩa Hưng, tỉnh Nam Định.
Vừa bị các trinh sát của đội cảnh sát hình sự công an huyện Nghĩa Hưng bắt quả tang.
Tại hiện trường, tổ công tác đã thu giữ nhiều dụng cụ dùng để đánh bạc, hơn 92 triệu đồng tiền mặt.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Thị Mẫu khai nhận đã tổ chức cho các con bạc sát phạt.
Tại nhà đối tượng xung quanh lắp đặt rất nhiều camera giám sát để kịp thời phát hiện khi có lực lượng chức năng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Nghĩa Hưng đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can về tội tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Đồng thời củng cố hồ sơ đưa các đối tượng xử lý trước pháp luật.
Và thông tin này cũng đã kết thúc bản tin nhanh của chúng tôi. Cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.